Bản tin tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Trộm cắp thùng tiền khoảng 100 triệu đồng, đối tượng Thạch Say vừa bị công an huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng bắt giữ.
Nhận được tin báo của bị hại về việc bị một đối tượng lấy thùng tiền khoảng 100 triệu đồng tại thị trấn Kế Sách, huyện Kế Sách.
Lực lượng công an đã nhanh chóng đến hiện trường xác minh để truy bắt.
Sau khoảng 7 giờ đồng hồ, rạng sáng ngày 7 tháng 10, lực lượng chức năng đã bắt được đối tượng Thạch Say.
Đồng thời thu giữ lại tăng vật. Tại cơ quan công an, đối tượng đã thừa nhận hành vi trộm cắp tài sản của mình.
Cho hơn 60 người vay với số tiền 1,7 tỷ đồng để hưởng lợi bất chính.
Đặng Văn Điệp trú tại xã Yên Bình, huyện Hữu Lũng vừa bị công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn phát hiện bắt giữ.
Quá trình điều tra, lực lượng công an phát hiện Điệp cho người dân khó khăn về kinh tế cần huy động vốn nhanh.
Vay với mức lãi suất 3.000 đồng một triệu một ngày.
Tương ứng 108% một năm.
Khi đến thời gian trả nợ mà người vay không đủ khả năng trả thì Điệp đe dọa bắt thế chấp tài sản.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Đặng Văn Điệp, lực lượng công an thu giữ 17 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Ba quyển sổ viết tay liên quan đến hành vi cho vay lãi nặng của Điệp.
Đối tượng khai nhận số tiền hưởng lợi bất chính từ việc cho vay lãi nặng là gần 140 triệu đồng.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Công an quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Vũ Tuấn Hoàng.
Sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại P2603 A2, trung cư 176 Định Công, huyện đảo Hoàng Sa, thành phố Đà Nẵng.
Về tội cưỡng đoạt tài sản.
Cũng phạm tội cưỡng đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Là đối tượng Hoàng Thị Hà, sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại thôn Kim Đề, xã Hà Ngọc, huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
Còn về tội đánh bạc, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tp Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Minh Thông, sinh năm 1969, hộ khẩu thường trú tại 44 ngõ 5 khu 3 Văn Quán, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an.

Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Liên quan đến vụ việc một nhóm người tấn công lực lượng làm nhiệm vụ tại một con hẻm đang bị.
Phong tỏa để phòng chống dịch bệnh thuộc phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang gây xôn xao dư luận.
Ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá đã bắt tạm giam 7 đối tượng về tội chống người thi hành công vụ.
Sau khi các đối tượng này đã hoàn thành cách ly và điều trị khỏi bệnh COVID-19.
Các đối tượng bị bắt tạm giam gồm Nguyễn Tuấn Hoài, Danh Phú, Danh Tỷ, Nguyễn Văn An, Lý Hưng, Lý Hùng Thanh và Danh Thị Ngọc Thạch.
Cùng chú tại phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá.
Theo kết quả điều tra, vào tối ngày 19, 18 tháng 9, sau khi tụ tập uống rượu say.
Thì Hoài đi bộ ra chốt trực khu phong tỏa ở đầu hẻm 77 phường Huỳnh Mẫn Đạt, phường Vĩnh Lạc.
Rồi có lời lẽ xúc phạm và ham dọa đối với lực lượng trực chốt tại đây.
Do thấy đối tượng đã say rượu nên lực lượng chốt trực đã yêu cầu đi về nhà.
Nhưng Hoài tiếp tục tự ý đi ra khỏi khu vực phong tỏa, hăm dọa lực lượng làm nhiệm vụ.
Thì một cán bộ công an giữ Hoài lại.
Các đối tượng còn lại thấy vậy liền xông ra ngăn cản, chửi bới gây mất an ninh trật tự.
Nhận được tin báo, công an phường Vĩnh Lạc đã cử lực lượng xuống hiện trường.
Để mời các đối tượng này về trụ sở làm việc.
Tuy nhiên, các đối tượng không chấp hành mà còn dùng cây và đá tấn công lực lượng công an.
Sau đó tất cả đều bị khống chế bắt giữ.
Qua xét nghiệm nhanh, một trong bảy đối tượng dương tính với SARS-CoV-2.
Nên cơ quan chức năng đã đưa đối tượng này đi điều trị.
Cách ly tập trung các đối tượng còn lại theo quy định.
Được ví như lá chắn sống trên sông Tiền và sông Hậu.
Bảo đảm an toàn cho người và phương tiện khi tham gia lưu thông.
Đồng thời kiểm soát và ngăn chặn tình trạng lây lan dịch bệnh covid mười chín.
Trên các ngã sông vào nội địa.
Những tháng qua, lực lượng cảnh sát đường thủy công an tỉnh An Giang.
Đã và đang phối hợp chặt chẽ với chính quyền địa phương.
Trong công tác khoanh vùng dập dịch.
Ghi nhận trên địa bàn huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Là huyện Cù Lao với nhiều cửa ngõ tiếp giáp thông thương trên đường thủy.
Phú Tân được xem là địa bàn tiềm ẩn nhiều nguy cơ.
Dễ làm phát sinh nguồn dịch từ các địa bàn khác.
Nhất là trong giai đoạn bùng phát dịch bệnh như hiện nay.
Trước tình hình trên, lực lượng cảnh sát đường thủy.
Đã triển khai nhiều biện pháp tuần tra kiểm soát trên các tuyến sông trọng yếu.
Nhằm hạn chế đến mức thấp nhất nguy cơ lây lan dịch bệnh vào nội địa.

Tạp với rất nhiều chiêu trò và thủ đoạn mới. Công an quận Cầu Giấy của thành phố Hà Nội vừa đấu tranh làm rõ một vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản với thủ đoạn là mạo danh thầy cúng, nhận cúng dâng sao giải hạn online để lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Trong vụ việc này thì nạn nhân chỉ vì thiếu hiểu biết, nhẹ dạ cả tin đã chuyển khoản hàng trăm triệu đồng cho đối tượng với mục đích cúng giải hạn cầu bình an online. Lập những tài khoản Facebook ảo với hình đại diện là các vị pháp sư Thái Lan như thế này, đối tượng dễ dàng khiến người dân tin tưởng, muốn dâng sao giải hạn để cầu bình an và đã chuyển số tiền lên tới gần 200 triệu đồng. Và đây là hình ảnh mà khi đối tượng đã thực hiện, nói với người dân đã thực hiện xong, nhưng thực chất chỉ là những tấm ảnh được copy trên mạng. Trong thời gian nghỉ giãn cách phòng chống dịch bệnh, đối tượng này nhận thấy có nhiều người dân rất quan tâm đến vấn đề tâm linh như dâng sao giải hạn, cầu bình an, sức khỏe.
Đối tượng đã lập trang Facebook có tên và ảnh đại diện một pháp sư Thái Lan, sau đó tiếp tục lập ra các nick ảo để tạo tương tác, khiến nhiều người dễ dàng đặt niềm tin vào vị pháp sư và phương pháp cúng online. Tôi có xem ở trên thông tin ở trên mạng ạ, là thấy là có nhiều người là cũng mong muốn được cúng sao giải hạn. Tôi có đọc các cái tin ở trên mạng ạ.
Sau đấy thì tôi dùng các cái kiến thức đấy để tôi nói chuyện, để tạo sự tin tưởng là mình là một người hiểu về làm về cái cúng sao giải hạn. Để tạo niềm tin với nạn nhân, đối tượng sau khi nhận tiền đã gửi lại ảnh chụp nghi thức cúng. Nhưng đây thực chất chỉ là những tấm ảnh được đối tượng Lê Công Thành copy từ trên mạng và chỉnh sửa lại.
Bản thân đối tượng cũng không có bất cứ kiến thức nào liên quan đến việc cúng giải hạn.
đối tượng đã lập trang facebook có tên và ảnh đại diện một pháp sư thái lan sau đó tiếp tục lập ra các nick ảo để tạo tương tác khiến nhiều người dễ dàng đặt niềm tin vào vị pháp sư và phương pháp cúng online